Trong cuộc sống hiện đại, khi mà thế giới phẳng với lượng thông tin khổng lồ.
Cập nhật với một tốc độ chóng mặt, cùng với đó là chất lượng cuộc sống.
Với những nguy cơ dịch bệnh bùa vây.
Thì có lẽ là niềm hạnh phúc đôi khi lại đến từ những điều bình thường, giản dị quanh ta.
Phóng sự sau được chúng tôi thực hiện sẽ khắc họa phần nào điều này.
Hơn 15 năm trước, làng thể thao người khuyết tật Hà Nội vô cùng xúc động.
Khi biết tin Phạm Hồng Thức, một vận động viên khuyết tật không có đôi chân.
Nhưng đã tìm thấy một nửa đích thực của mình.
Chị Hoàng Hồng Kiên, người phụ nữ quê gốc Đình Lập, Lạng Sơn.
Cũng với đôi chân không thể di chuyển được.
Bằng tình yêu và ý chí quyết tâm, cả hai đã trở thành vận động viên tài năng.
Trong đội tuyển khuyết tật đua xe lăn Việt Nam.
Và gặt hái được nhiều tấm huy chương quý giá.
Tại các cuộc thi đấu lớn trong nước và quốc tế.
Niềm vui, niềm hạnh phúc lớn nhất trong gia đình.
Là khi mái ấm nhỏ tràn ngập tiếng cười của những đứa con khỏe mạnh.
Đó như một sự bù đắp xứng đáng của số phận. Đối với anh chị, hạnh phúc giờ đây chính là.

Cho dù mình có được yêu thương hay mình không được yêu thương.
Nhưng có một cái điều mà mình cần phải làm.
Đó là mình có niềm tin vào bản thân mình.
Cuộc đời vẫn đẹp sao, tình yêu vẫn đẹp sao.
Dù đàn bom man dở thét gào.
Dù thân thể thiên nhiên mang đầy thương tích.
Dù xa cách hai ngả đường chiến dịch.
Ta vẫn còn chung nhau một ánh trăng ngân.